chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Hoàng Sa là thuộc chủ quyền của Việt Nam. Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc vừa qua Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ công bố báo cáo tự do tôn giáo quốc tế 2014, trong đó có đề cập đến tình hình tự do tôn giáo của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ. Chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm các quyền tự do tín ngưỡng và tôn giáo, cũng như các quyền tự do không tín ngưỡng và tôn giáo của công dân. Điều này đã được ghi rõ trong hiến.
Pháp cũng như hệ thống pháp luật của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế. Pháp luật Việt Nam nghiêm cấm việc phân biệt đối xử đối với các công dân vì lý do tín ngưỡng và tôn giáo.
Nhà nước Việt Nam đã và đang thực thi nhiều chính sách và biện pháp cụ thể để đảm bảo người dân được thụ hưởng đầy đủ các quyền tự do tôn giáo và tín ngưỡng.
Chính điều này đã tạo nên một đời sống tôn giáo và tín ngưỡng hết sức sinh động và phong phú ở Việt Nam.
Đáng tiếc là báo cáo tự do tôn giáo quốc tế năm 2014 của Hoa Kỳ, mặc dù đã ghi nhận những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trong lĩnh vực này.
Vẫn tiếp tục đưa ra một số đánh giá không khách quan và trích dẫn những thông tin sai lệch về Việt Nam.
Trả lời phóng viên hỏi về diễn biến vụ việc bà Hà Thúy Linh, nữ doanh nhân Việt Nam bị sát hại ở Trung Quốc, ông Lê Hải Bình cho biết.
Theo thông tin của Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Châu.
Thì Tổng lãnh sự quán đã tích cực trao đổi với các cơ quan chức năng của phía Trung Quốc.
Đề nghị làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của bà Hà Thúy Linh.
Và đồng thời đang hỗ trợ cho gia đình của bà Hà Thúy Linh giải quyết hậu sự.
Cũng như là hoàn tất các thủ tục liên quan.
Các cơ quan chức năng của Trung Quốc cho biết là sau khi có kết luận chính thức về nguyên nhân tử vong.
Thì trong vòng 3 tuần thì các cơ quan chức năng Trung Quốc sẽ hoàn tất các thủ tục để đưa thi hài của nạn nhân về nước.